Tại Trung tâm Phát thanh Quốc gia, Đài Tiếng Nói Việt Nam đã tổ chức lễ công bố giới thiệu chương trình mới Tiến lên Việt Nam.
Phát biểu tại lễ công bố, ông Nguyễn Thế Kỷ, Ủy viên Trung ương Đảng, Tổng giám đốc Đài Tiếng nói Việt Nam cho biết.
Chương trình Tiến lên Việt Nam với sự đầu tư công phu về chất lượng nội dung kỹ thuật sẽ đáp ứng được nhu cầu của công chúng, đặc biệt là những công chúng trẻ tuổi.
Chương trình hy vọng sẽ giúp thúc đẩy khát vọng khởi nghiệp, làm cầu nối cho những ước mơ khởi nghiệp.
Cung cấp tri thức, kinh nghiệm phát triển của thế giới trong nhiều lĩnh vực và quan trọng hơn cả là lan tỏa những thông tin hữu ích, thiết thực và truyền cảm hứng phát triển cho xã hội.
Chương trình Tiến lên Việt Nam được phát sóng và xuất bản trên hệ thống truyền thông đa phương tiện của VOV.